Là sẽ thông báo biện pháp hạn chế đi lại mới vào cuối ngày hôm nay. Giới chức Nam Phi bày tỏ quan ngại sâu sắc về biến thể mới.
Và nhận định biến chủng là nguyên nhân khiến số ca nhiễm tăng theo cấp độ số nhân ở nước này.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng mới này và có cần điều chỉnh.
Các loại vaccine covid mười chín hiện tại hay không.
WHO cho biết có thể mất vài tuần để hiểu về chủng mới và đề nghị không vội áp hạn chế đi lại.
Khi còn ít bằng chứng khoa học.
BioNTech và Pfizer cho biết đang nghiên cứu biến thể B.1.1.529 và sẽ quyết định.
Có nên điều chỉnh vaccine hay không, chậm nhất trong 2 tuần.
Moderna thông báo sẽ phát triển mũi tăng cường chuyên đối phó với biến thể mới này.
Một trong ba chiến lược giải quyết mối đe dọa từ biến chủng mới của hãng.
Với lệnh hạn chế đi lại người đến từ các nước Nam Phi, những hành khách từ Nam Phi.
Bị Nga không cho xuống sân bay Schiphol ở Amsterdam do những lo ngại về biến thể mới.
Có khả năng lây nhiễm cao.
Paula Zimmerman, hành khách trên chuyến bay của hãng hàng không quốc gia Hà Lan KLM.
Vừa qua đã đăng video cho thấy giới chức sân bay Schiphol đã chặn hành khách rời khỏi chuyến bay.
Khởi hành từ Cape Town, Nam Phi.
Vừa hạ cánh nhưng không được phép rời máy bay, Zimmerman viết.
Trong video của Zimmerman, một thành viên của phi hành đoàn nói.
Chuyến bay từ Cape Town của chúng ta không thể vào Hà Lan mà không đi kèm các biện pháp hạn chế.
Mọi người đang tìm hiểu làm thế nào cho đúng và tôi sẽ báo ngay cho quý khách khi nhận được thông tin.
Sau 4 tiếng chờ đợi quyết định cuối cùng từ hãng hàng không, các hành khách từ Nam Phi đã được phép xuống máy bay.
Giới chức Schiphol sau đó đã thông báo đã chuyển các hành khách từ Nam Phi tới một địa điểm an toàn.
Hành khách được cung cấp đồ ăn, thức uống, họ đã làm xét nghiệm nCoV, đại diện sân bay Schiphol đăng trên Twitter.
Người phát ngôn của hãng hàng không KLM cho biết.
Chuyến bay từ Cape Town và một chuyến khác từ Johannesburg ở Nam Phi đáp xuống sân bay Schiphol.
Đều bị giữ lại để chờ biện pháp phù hợp.
Các hành khách được Bộ Y tế Hà Lan di chuyển bằng xe buýt riêng và đang cách ly trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.
Biến chủng mới ở Nam Phi đã được Tổ chức Y tế WHO xếp vào danh sách đáng lo ngại với khả năng kháng vaccine.
trước tình trạng đó biontech và một số nơi khác cũng đang bắt đầu điều chỉnh vaccine cho thời gian sớm nhất
với mong muốn có thể xử lý được biến chủng
Cũng đang bắt đầu điều chỉnh vaccine trong thời gian sớm nhất, với mong muốn có thể xử lý được biến chủng.

biến chủng này
Đối tác phát triển vaccine COVID-19 với Pfizer cho biết.
Họ có thể cập nhật vaccine trong 6 tuần nếu biến thể mới Nam Phi tránh được hệ miễn dịch.
BioNTech bổ sung rằng họ đang kiểm tra liệu vaccine COVID-19 mà công ty hợp tác phát triển với hãng dược phẩm Mỹ Pfizer.
Có hiệu quả với biến thể Nam Phi B.1.1.529 hay không.
Kết luận dự kiến được đưa ra trong vòng 2 tuần.
Biến thể mới có tới 32 đột biến trong protein gai, dẫn đến nguy cơ ảnh hưởng đến khả năng nhiễm và tốc độ lây lan của virus.
Cũng như khiến tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Hãng dược phẩm Mỹ Moderna cho biết họ cũng đang thử nghiệm ba ứng viên vaccine tăng cường.
Với mục tiêu phát triển loại vaccine tăng cường mới dành riêng cho chủng mới Nam Phi.
Stefan Bancel, giám đốc điều hành của Moderna cho hay.
Ngay từ đầu chúng tôi đã nói rằng.
Trong lúc tìm cách đánh bại đại dịch. Chúng ta bắt buộc phải chủ động khi virus tiến hóa.
Các đột biến trong biến chủng Omicron đang gây lo ngại.
Chúng tôi đang hành động nhanh nhất có thể để thực hiện chiến lược xử lý biến chủng này.
Hãng Johnson Johnson cũng xác nhận đang thử nghiệm hiệu quả vaccine COVID-19 của họ trước biến chủng mới.
Để đánh giá liệu có cần cập nhật vaccine hay không.
Trong khi đó, hãng AstraZeneca đang tiến hành nghiên cứu tại Botswana và Eswatini.
Các nước phía Nam châu Phi đã phát hiện chủng mới Nam Phi.
Nhằm thu thập dữ liệu thực tế hiệu quả của vaccine AstraZeneca trước biến chủng mới.
Nỗi lo ngại biến chủng mới đã thúc đẩy hàng loạt quốc gia áp dụng hạn chế đi lại đối với các nước phía Nam châu Phi.
Tuy nhiên, Bộ Y tế Nam Phi gọi động thái gấp rút áp đặt các biện pháp cấm đi lại là hà khắc.
Hành động phản ứng trước biến thể mới Nam Phi của các nước trên thế giới là một hành động kịp thời.
Hợp lý trong thời điểm diễn biến dịch đang vô cùng căng thẳng hiện nay.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về biến chủng SARS-CoV-2 mới có nguồn gốc từ Nam Phi này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.